Sau thời gian ngắn xác lập chuyên án, Công an tỉnh Đắk Nông vừa đấu tranh triệt phá đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng Internet, bắt giữ 17 đối tượng, thu giữ nhiều tang vật liên quan.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet bị bắt giữ lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông, có giao dịch liên quan đến hoạt động đánh bạc với số tiền là gần 600 tỷ đồng.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này do đối tượng Huỳnh Kim Trí và Lương Ngọc Thành đều trú tại tỉnh Đắk Nông điều hành hoạt động tổ chức đánh bạc, điều hành tài khoản cá độ cấp đại lý và quản lý tài khoản đại lý với quy mô rất lớn, số lượng người tham gia đánh bạc ở nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ 17 đối tượng trong trường hợp khẩn cấp, khám xét khẩn cấp, thu giữ 4 máy tính xách tay, nhiều tài khoản ngân hàng, điện thoại, ô tô. Bước đầu xác định số tiền giao dịch liên quan đến hoạt động đánh bạc là gần 600 tỷ đồng.
Lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân tỉnh Đắk Nông đã động viên chúc mừng, biểu dương kịp thời chiến công trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã vận động thành công đối tượng Nguyễn Thị Minh.
Sinh năm 1970, trú tại huyện Cao Lộc, bị truy nã về tội buôn lậu, đến cơ quan công an đầu thú.
Trước đó, Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện đối tượng Dương Việt Quân điều khiển xe ô tô chở 498 chiếc điện thoại với tổng trị giá lên tới 5,2 tỷ đồng.
Toàn bộ số hàng hóa không có giấy tờ, Quân khai nhận vận chuyển thuê cho Minh từ Trung Quốc về Việt Nam để lấy tiền công.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Quân.
Và các đối tượng liên quan về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới và đã ra quyết định khởi tố đối với Minh về tội buôn lậu.
Tuy nhiên, Minh đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị ra quyết định truy nã.
Thưa quý vị, du lịch đường thủy là một trong những lợi thế tiềm năng của thành phố Đà Nẵng.
Ngày hôm nay, thêm một cột mốc mới cho sự phát triển của ngành dịch vụ du lịch này khi thuyền Poseidon được hạ thủy để đưa vào hoạt động trong thời gian tới.
Làm phong phú thêm những sản phẩm du lịch sông biển của thành phố.
Du thuyền Poseidon do công ty cổ phần đầu tư phát triển du lịch Ion hợp đồng đóng mới tại nhà máy đóng tàu Sông Thu, tổng công ty Sông Thu, thành phố Đà Nẵng.
Khi chính thức đi vào hoạt động, du thuyền Poseidon sẽ có nhiều hành trình trải nghiệm mới lạ như các tour, lễ hội trăng rằm trên sông Hàn.
Tạm biệt hoàng hôn trên vịnh Đà Nẵng, lặng ngắm san hô bán đảo Sơn Trà Hải Vân.
Các sản phẩm dịch vụ ẩm thực, âm nhạc, lễ hội âm thanh ánh sáng.
Việc hạ thủy tàu du thuyền hiện đại góp phần làm phong phú, nâng cao chất lượng những sản phẩm du lịch đường thủy của thành phố Đà Nẵng.
Đồng thời còn cho thấy sự phát triển của ngành công nghiệp đóng tàu thủy Đà Nẵng nói riêng và ngành công nghiệp đóng tàu Việt Nam nói chung.
Chỉ chưa đầy 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Thời điểm này thì người trồng hoa trên địa bàn.
Thành phố Buôn Mê Thuột đang tất bật chăm sóc vụ hoa Tết.
Sau hai cái Tết bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 thì năm nay người trồng hoa hy vọng sẽ có một vụ hoa Tết khởi sắc hơn.
Vụ hoa Tết này, gia đình chị Đinh Thị Hà ở buôn Chua Khắp, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Dành riêng 2 sào đất để trồng các loại hoa cúc và hơn 1.000 chậu hoa vạn thọ.
Năm nay giá vật tư cây giống, phân bón đều tăng mạnh.
Trong khi đó các loại nguyên liệu khác cũng tăng từ 20.
Đã tạo sức ép cho người trồng hoa.
Hiện vườn hoa đang sinh trưởng phát triển tốt.
Chị Hà hy vọng vụ hoa Tết này sẽ được mùa và được giá.
Không, thời tiết thì nó cũng bất thường nên là nhiều khi đến thời điểm nó cũng không ra đúng vụ.
Vẫn có nhiều khi nó ra bị ra ngày thường ấy.
Mặc dù mình cũng nhìn giống như là mùa mưa.
Thì mình thắp đèn kiểu khác, mà mùa lạnh lạnh thì khác.
Còn đến mùa nắng thì khác, nhưng mà nó vẫn bị do ảnh hưởng thời tiết.
Nên là mình cũng không được ổn định cho lắm.
Để phục vụ cho thị trường hoa Tết năm nay.
Gia đình ông Trần Văn Tuấn ở thôn 4 xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trồng 700 cây quất, hơn 10.000 chậu hồng cổ và hồng sapa.
Nhờ tích lũy kinh nghiệm nhiều năm chăm sóc.
Bảo đảm quy trình từ khâu làm đất xuống giống.
Tạo dáng tỉa cành.
Áp dụng khoa học kỹ thuật.
Nên vườn hồng và quất của gia đình ông Tuấn đang phát triển tốt.
Thì năm nay là phân bón rồi thuốc thang mọi thứ chi phí nó cao.
Nên là nhà vườn mình thì nói chung là bán thì vẫn cái giá bình thường.
Gọi là lấy công làm lãi thôi.
Bao nhiêu năm nay cứ vậy thôi.
Tết Nguyên đán là dịp mà các nhà vườn trồng hoa cây cảnh mong đợi nhất trong năm.
Vụ Tết năm nay, diện tích trồng hoa cây cảnh trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk lên tới gần 60 ha. Sau 2 năm mà dịch Covid thì trong xã, địa bàn xã thì cũng có một số hộ quay lại việc chăm sóc cũng như là mở rộng cái diện tích trồng hoa cũng như cây cảnh rồi quất phục vụ cho nhân dịp mà Tết Nguyên đán sắp tới.
Tuy nhiên là cái số lượng thì có giảm hơn so với mọi năm. Một số hộ là không có đủ điều kiện để chăm lại vì do là cái giá đầu vào. Giá.
Có những vật tư nó tăng lên gấp đôi, hơn gấp đôi.
Thành ra cái chi phí đầu vào nó cao mà cái đầu ra thì thấy cũng chưa được ổn cho lắm.
Nên là nhiều người chưa dám sản xuất lại.
Một số hộ mà có cái việc chăm sóc vườn cây trở lại thì cũng cố gắng chăm sóc.
Và cũng mong muốn là hy vọng là cái Tết năm nay thì cái giá cả của nó cũng sẽ ổn định hơn.
Để bà con đón một cái Tết đầm ấm sung túc hơn.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn.
Do diễn biến không thuận lợi của thời tiết và giá đầu tư cao.
Nhưng những vườn hoa Tết ở thành phố Buôn Ma Thuột đang phát triển thuận lợi.
Hứa hẹn một vụ hoa có nhiều sản phẩm chất lượng, góp thêm màu sắc rực rỡ trong mùa xuân mới.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24.
24 giờ qua.
Từ nay đến Tết Nguyên đán sẽ không có nguy cơ.
Thiếu thịt lợn bởi nguồn cung dồi dào nhờ 16 doanh nghiệp chăn nuôi lợn lớn giữ đà tăng trưởng tốt.
Các doanh nghiệp này chiếm tỷ trọng gần một nửa tổng sản lượng thịt cung ứng ra thị trường.
Tuy nhiên giá lợn hơi đang giảm, giao dịch trên thị trường dưới 60.000 đồng một kg.
Với tình hình giá lợn giảm, giá thức ăn chăn nuôi vẫn leo cao.
Người chăn nuôi theo hình thức nông hộ khó tái đàn.
Và dự báo từ nay đến Tết Nguyên đán Quý Mão, giá thịt lợn hơi sẽ tăng trở lại nhưng mức tăng không cao đột biến.
Để tránh mua phải vé tàu giả hoặc vé không đúng với quy định.
Hành khách kiểm tra lại vé điện tử của mình trên website dsvn vn.
Tiếp theo, vào mục kiểm tra vé.
Trên giao diện mục này, hành khách điền đầy đủ thông tin mã vé, mác tàu, ga đi, ga đến.
ngày đi tàu, số giấy tờ cá nhân ghi trên vé.
Kiểm tra vé.
Màn hình sẽ hiện lên thông tin hành khách đi tàu đã lưu trên hệ thống vé điện tử.
Hành khách cần so sánh thông tin trên hệ thống và trên thẻ lên tàu hỏa.
Nếu thông tin trùng khớp là vé hợp lệ, còn thông tin không trùng khớp thì đó là vé giả mạo.
Cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi Công ty Cổ phần Phát triển Đường cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu.
Về việc giải quyết các nội dung tồn tại và xác định thời gian thu phí của dự án đầu tư xây dựng mở rộng quốc lộ 51.
Theo hình thức hợp đồng bot.
Theo đó, để đảm bảo nhà đầu tư thu phí đủ hoàn vốn và có lợi nhuận.
Nên thời điểm kết thúc thu phí dự kiến là ngày 17 tháng 12 năm 2022.
Quốc lộ có chiều dài hơn 72 km, quy mô 8 làn xe với tổng mức đầu tư gần 3.800 tỷ đồng.
Đi qua Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu, hoàn thành xây dựng đưa vào khai thác sử dụng từ tháng 4 năm 2000.
Theo dự báo thị trường, nhu cầu hàng hóa dịp cuối năm và Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 có xu hướng tăng mạnh.
Thực tế này thì đòi hỏi các ngành chức năng cần tăng cường kiểm soát và điều tiết giá cả hàng hóa thiết yếu.
Góp phần bình ổn thị trường. Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Vào những dịp cuối năm và Tết Nguyên đán, doanh nghiệp này đã tổ chức hàng loạt chương trình giảm giá khuyến mãi một số mặt hàng thiết yếu.
Như gạo, dầu ăn, thực phẩm khô để tạo điều kiện kích cầu thị trường, giúp nhân dân mua.

như ghi nhận của phóng viên truyền hình công an nhân dân
vào những dịp cuối năm và tết nguyên đáng doanh nghiệp này đã tổ chức hàng loạt chương trình giảm giá khuyến mãi một số mặt hàng thiết yếu

Với trữ lượng hàng hóa tiêu dùng thiết yếu đạt khoảng 39.500 tỷ đồng, tăng 15% so với thực hiện Tết năm 2022. Sự liên kết của chúng tôi đối với bà con nông dân.

Giá cả hàng hóa dịp Tết là vấn đề người tiêu dùng luôn quan tâm, nhất là giai đoạn cuối năm.
Các nhà phân phối bán lẻ không phủ nhận giá nhập hàng có phần tăng nhưng sẽ cố gắng bình ổn giá, đảm bảo giá tốt cho người dân đón Tết.
Các cái chương trình bình ổn giá là chính phủ cũng là đóng cái vai trò nhạc trưởng. Đấy, đóng vai trò nhạc trưởng, đóng vai trò chỉ đạo sát sao để cho tránh đột biến giá vào những cái dịp Tết, dịp lễ.
Thế thì đó là những cái việc mà tôi cho rằng chính phủ phải tiến hành mạnh mẽ và quyết liệt để chúng ta có thể đạt được cái mục tiêu giữ lạm phát dưới 4%.
Mới đây, Ban điều chỉnh giá của Chính phủ đã chỉ đạo các bộ ngành cần tiếp tục đẩy mạnh.
Thông tin tuyên truyền, đảm bảo kịp thời, minh bạch diễn biến giá cả các mặt hàng thiết yếu trong dịp Tết.
Để từ đó nhằm hạn chế gia tăng lạm phát, ổn định tâm lý người tiêu dùng và doanh nghiệp trong dịp cao điểm cuối năm cũng như mùa Tết đang tới.